nhà có ai điền mà ổng nhận hay rưỡng có ai điền thì để đó tao giải quyết
rồi đến khi thứ hai cũng có quyết định luôn
đến ngày thứ ba thì ổng nói ổng nói ổng nói ổng nói ổng nói ổng nói ổng nói ổng nói ổng nói

Xe và với cái giá là 15 triệu. Em đưa 35 triệu thì ông mua có ký vào, ông mua này mình cứ yên tâm đi. Rồi thì đến ngày sau khi nhận viết giấy nhận tiền rồi thì ông hẹn là chiều có quyết định, đến chiều cũng có điện hỏi ông thì ông nói ừ chắc ngày thứ hai. Đến ngày thứ hai điện thì ông nói đang mình lên lấy quyết định trên công ty á. Đấy, nhà có ai điện mà nhận, hay rướng có ai điện hết à, ở để đó nó giải quyết. Rồi đến khi thứ hai cũng có quyết định luôn, đến thứ ba thì điện máy thì tắt máy rồi. Xác định tính chất nghiêm trọng của vụ việc, Công an quận Cẩm Lệ khẩn trương xác minh làm rõ.
Bước đầu lực lượng công an quận xác định Tổng công ty cổ phần dệt may Hòa Thọ không có nhu cầu tuyển dụng người trong thời gian này.
Đối với những trường hợp nạn nhân có quyết định tiếp nhận và giấy hẹn đi làm có chữ ký con dấu của lãnh đạo tổng công ty là hoàn toàn giả mạo.
Từ lời khai của bị hại, các trinh sát đã khẩn trương xác minh, làm rõ nhóm đối tượng nghi vấn lừa đảo.
Đội Cảnh sát điều tra tội phạm tiến hành triệu tập nghi can Nguyễn Mua, 66 tuổi, trú thôn 2, xã Tiến Điện, huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam để làm việc.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, ông Mua đã thừa nhận ông chính là người liên hệ với bị hại, nhận tiền và viết giấy biên nhận. Cái lụa xa cái mấy đứa mà quà tiếng mà xin công nhân á, 5 triệu đó hay là 6 triệu là đưa tôi 1 triệu. Tôi không trực tiếp đến công ty.
Sau khi làm việc với ông Nguyễn Mua.
Công an quận Cẩm Lệ xác định và bắt giữ được đối tượng cầm đầu là Huỳnh Thị Thiên Nga, 29 tuổi, trú ở tổ 73 phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ.
Bước đầu, Nga thừa nhận hành vi làm giả hồ sơ xin việc và chiếm đoạt của 53 người với tổng số tiền hơn 800 triệu đồng.
Sau khi nhận hồ sơ, Nga làm giả quyết định có chữ ký con dấu của Tổng công ty Cổ phần Dệt may Hòa Thọ để chiếm đoạt tiền.
Có một công việc tốt, thu nhập cao là nguyện vọng chính đáng.
Tuy nhiên, nhiều người lại muốn đi xin việc bằng cách chi tiền để chạy việc.
Đây chính là kẽ hở để các đối tượng xấu lợi dụng để lừa đảo chiếm đoạt tiền của người dân.
Những người đang cần những việc làm thì khi mình tìm hiểu xin việc ở đâu thì phải tìm hiểu kỹ về nguồn gốc.
Và trực tiếp, tốt nhất là trực tiếp đến liên hệ những nơi công ty tuyển dụng, đừng có qua những cái kênh thông tin không chính thống mà chúng ta bị lừa.
Hiện công an quận Cẩm Lệ đã khởi tố bắt tạm giam Huỳnh Thị Thiên Nga về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vụ việc đang được điều tra mở rộng, sớm đưa các đối tượng ra xét xử nghiêm trước pháp luật.
Xin kính chào quý vị và các bạn. Từ đêm qua cho đến sáng ngày hôm nay, do tác động của rãnh ngáp thấp bị nén bởi khối không khí mát từ phía Bắc, nên tại Bắc Bộ đã có mưa trên diện rộng, có nơi đã xảy ra lượng mưa lớn.
Còn tại các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ, vào ngày mai trời mây thay đổi đến nhiều mây, có mưa rải rác.
Sang ngày 30 và ngày 31, trời sẽ có mưa vài nơi, ngày nắng, nhiệt độ dao động từ 22 đến 33 độ.
Các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ và ngày mai khi rãnh áp thấp suy yếu thì vùng mưa sẽ thu hẹp hơn.
Do có mưa nên nhiệt độ cao nhất ngày tại khu vực này dao động từ 30 đến 34 độ.
Sau đó từ ngày 30.
Khi giải mây rông suy yếu hẳn thì tại đây mưa cũng sẽ giảm hẳn.
Và ban ngày trời sẽ chuyển nắng nhiều hơn, nên nhiệt độ có xu hướng tăng tuyến tính mỗi ngày.
Sang ngày 31, một số nơi thuộc đồng bằng và Trung Du có thể xuất hiện nắng nóng với nhiệt độ ban trưa xấp xỉ ngưỡng 35 độ.
Với các tỉnh ở khu vực Trung Bộ, trong ngày hôm nay và ngày mai, mưa dông có khả năng xảy ra các tỉnh từ Thanh Hóa xuống đến Nghệ An.
Do có mưa nên nhiệt độ tại đây không quá cao.
Phổ biến dao động từ 25 đến 33 độ.
Sau đó từ ngày 30, khi dải mây dông suy yếu dần thì nhiệt độ có xu hướng tăng lên, nắng nóng cục bộ có khả năng sẽ xuất hiện trở lại tại khu vực này.
Và tập trung chính tại các tỉnh ở vùng núi phía Tây với nhiệt độ cao hơn từ 2 đến 3 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Thời tiết trong 3 ngày tới trời mây thay đổi, ngày nắng, chiều tối có mưa rào và dông vài nơi.

Cấp 3, nhiệt độ cao nhất ngày giao động từ 32 đến 35 độ.
Còn về đêm, nhiệt độ sẽ hạ xuống chỉ còn dao động từ 25 đến 27 độ.
Lui xuống các tỉnh Tây Nguyên, từ ngày 29 đến ngày 31, mây thay đổi, ngày nắng gián đoạn, chiều tối và đêm có mưa rào và dông rải rác.
Nhiệt độ cao nhất ngày dao động từ 28 đến 31 độ.
Về đêm nhiệt độ sẽ giảm xuống, chỉ còn dao động từ 21 đến 23 độ.
Lui xuống các tỉnh Nam Bộ, trong những ngày tới, do tác động của gió Tây Nam nên thời tiết chủ đạo sẽ là ngày có nắng gián đoạn, chiều tối có mưa rào và dông rải rác.
Nên nhiệt độ có xu hướng tăng nhẹ với nhiệt độ cao nhất ngày dao động từ 30 đến 33 độ.
Riêng một số nơi thuộc miền Đông Nam Bộ, trời khá oi nóng vào thời điểm ban trưa, với nhiệt độ cao nhất có thể vượt ngưỡng 34 độ.
Những thông tin về dự báo thời tiết cũng đã khép lại bản tin 1.
Online của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.